Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Gửi lời cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an Lào đã cử Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít sang thăm và đồng chủ trì Hội nghị Hợp tác An ninh Việt Nam Lào lần thứ 13 diễn ra ngày 15 tháng 3 tại Đà Nẵng.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao hai đoàn đại biểu lực lượng an ninh Lào và Việt Nam đã tích cực phối hợp, chuẩn bị và tổ chức thành công hội nghị lần này với nhiều nội dung đã được đưa ra trao đổi, thảo luận và đạt được sự thống nhất cao.
Đặc biệt, hai bên đã ký kết biên bản hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13 với nhiều lĩnh vực hợp tác mới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lực lượng an ninh hai nước duy trì quan hệ truyền thống đặc biệt, gắn bó mật thiết trên cơ sở tin cậy chính trị cao, sự chân thành, tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau, cùng nhau nỗ lực triển khai thực hiện công tác mà hai bên đã thống nhất trong biên bản hội nghị, bảo đảm thực chất, hiệu quả vì an ninh, lợi ích quốc gia mỗi nước và nhân dân hai nước. Bộ trưởng Tô Lâm chúc quan hệ.
đặc biệt hai bên đã ký kết biên bản hội nghị hợp tác an ninh việt nam lào lần thứ mười ba với nhiều lĩnh vực hợp tác mới
Đặc biệt không để chia rẽ mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.